Tại tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng vừa triệt phá đường dây tội phạm mua người, bắt giữ 3 đối tượng.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Vi Thị Viên sinh năm 1976, Kha Văn Ngọc sinh năm 1963 và Lô Thị Thuyên sinh năm 1964 cùng quê ở tỉnh Nghệ An.
Là các đối tượng đã lừa đưa U ra nước ngoài để bán.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi bàn bạc lừa đưa Hung Thị U trú tại bản Xốp Tụ, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Ra nước ngoài bán vào năm 2014 để lấy tiền chia nhau.
Hiện lực lượng chức năng đã hoàn chỉnh hồ sơ khởi tố vụ án và chuyển hồ sơ đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.